Để bảo đảm an ninh an toàn giao thông thông suốt trong thời gian diễn ra các hoạt động của năm APEC hai nghìn.
Và đón nguyên thủ các quốc gia sang thăm chính thức Việt Nam ngày mùng 8, mùng 9 và ngày 11.
Công an thành phố Hà Nội sẽ phân luồng giao thông, tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện tại thành phố Hà Nội.
Cụ thể, từ 9 giờ đến 22 giờ các ngày mùng 8, mùng 9 tháng 11 và ngày 11, 12 và 13 tháng 11, hạn chế đối với các xe ô tô.
Chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở từ 500 kg trở lên, xe ô tô chở khách, xe taxi, xe ô tô cá nhân.
Xe mô tô trừ các xe có phù hiệu bảo vệ, xe buýt, xe vệ sinh và xe giải quyết, khắc phục sự cố.
Xe chở khách tuyến cố định hoạt động trên một số tuyến đường như sau.
Trong 2 ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 11, hạn chế phương tiện hoạt động trên địa bàn như sau.
Quận Hoàn Kiếm gồm các tuyến đường Trần Nhật Duật, Trần Quang Khải, Tràng Tiền, Ngô Quyền.
Quán Sứ, Tràng Thi, Hai Bà Trưng, Bà Triệu.
Lý Thường Kiệt, Hàng Bài, Đinh Tiên Hoàng, Hàng Khay, Lê Thái Tổ, D405.
Quận Ba Đình, Tây Hồ gồm các tuyến đường Điện Biên Phủ, Độc Lập, Hoàng Văn Thụ, Hoàng Diệu, Hùng Vương.
Nam Hùng Vương, Lê Hồng Phong, Trần Phú, Kim Mã, An Dương Vương, Âu Cơ, Nghi Tàm, Yên Phụ, Vành Đai 2, Võ Chí Công.
Quận Đống Đa gồm các tuyến đường Nguyễn Chí Thanh, Chùa Láng, Đường Láng.
Trong 3 ngày 11, 12 và 13 tháng 11, hạn chế phương tiện hoạt động trên địa bàn quận Hoàn Kiếm gồm các tuyến đường Trần Nhật Duật, Trần Quang Khải, D401, Phạm Ngũ Lão, Đặng Thái Thân, Lê Thánh Tông, Tràng Tiền, Ngô Quyền, Lý Thường Kiệt, Phan Chu Trinh, Hai Bà Trưng, Quán Sứ, Tràng Thi, Phan Bội Châu, Hàng Bài, Hàng Khay, Lê Thái Tổ, Lê Phụng Hiểu, Trần Khánh Dư.
Hạn chế phương tiện hoạt động trên địa bàn quận Ba Đình, Tây Hồ gồm các tuyến đường Nguyễn Chí Thanh, Kim Mã, Nguyễn Thái Học, Chu Văn An, Điện Biên Phủ, Độc Lập, Hoàng Văn Thụ, Hùng Vương, Hoàng Diệu, Lê Hồng Phong, Trần Phú, Thanh Niên, An Dương Vương, Âu Cơ, Nghi Tàm, Yên Phụ, Đường Bưởi, Đào Tấn, Võ Chí Công, đường Vành Đai.
Hạn chế phương tiện hoạt động trên địa bàn quận Đống Đa gồm các tuyến đường Nguyễn Chí Thanh, đường Láng. Hạn chế phương tiện hoạt động trên địa bàn quận Cầu Giấy, Nam Từ Liêm gồm các tuyến đường Trần Duy Hưng, Đại lộ Thăng Long, phần đường tiếp giáp với Trung tâm Hội nghị Quốc gia, đoạn từ Trần Duy Hưng đến Lê Quang Đạo, Đỗ Đức Dục, Miếu Đầm, Mễ Trì, Lê Quang Đạo.
Các phương tiện khi tham gia giao thông phải nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Khi gặp các xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ, phải khẩn trương đi sát phần đường bên phải, chủ động đi vào các đường tránh gần nhất hoặc dừng hẳn lại nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.